Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Việt, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang và Bùi Huỳnh Bá Phước, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng là công chức hải quan Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Phú Mỹ, Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả của quá trình điều tra mở rộng vụ án buôn lậu dầu FODO do đối tượng Lê Tấn Hòa.
Trú tại tp hcm cùng đồng bọn thực hiện.
Với thủ đoạn hoạt động núp bóng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải xăng dầu Sài Gòn Transco.
Thực hiện các hợp đồng vận chuyển dầu fodo từ tổng khi xăng dầu Nhà Bè đến giao cho các tàu quốc tế.
Neo đậu tại khu vực sông Đồng Nai, cảng Phú Mỹ, Vũng Tàu để móc nối với các thuyền trưởng mua lại một phần dầu.
Rồi cất giấu vào các khoang bí mật được thiết kế trên xà lan của công ty vận chuyển về tiêu thụ.
Tại thị trường nội địa mà không làm thủ tục khai báo hải quan theo quy định.
Các cán bộ hải quan đã bị khởi tố khai nhận nhận tiền trung chi của Lê Tấn Hòa và các nhân viên.
Sài Gòn Sansco để không thực hiện đầy đủ quy trình giám sát hải quan theo quy định.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 8 bị can để tiếp tục điều tra.
Làm rõ về hành vi buôn lậu, đưa nhận hối lộ và vị trí vai trò của các đối tượng trong vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các dấu hiệu sai phạm tiêu cực khác có liên quan.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, Tòa án nhân dân huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã tổ chức xét xử lưu động hai vụ việc chống người thi hành công vụ đang được dư luận hết sức quan tâm.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 2, tại km 93 160.
Quốc lộ 1A, Ngô Văn Linh, chú xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng đã không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe.
Của lực lượng cảnh sát giao thông mà cho xe phóng nhanh đâm vào tổ công tác khiến một chiến sĩ cảnh sát.
Cơ động bị thương, tổn hại sức khỏe 10%. Sau va chạm, Ngô Văn Linh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng.
Qua kiểm tra, Ngô Văn Linh dương tính với chất ma túy. Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2.
Nguyễn Văn Giang chú Bắc Ninh đã điều khiển xe chạy quá tốc độ quy định. Mặc dù lực lượng cảnh sát.
Giao thông đã ra hiệu lệnh dừng xe nhiều lần nhưng Giang vẫn không chấp hành, lạng lách đánh võng.
Trên đường gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện khác và nhiều lần đâm vào đuôi xe chuyên dụng.
Của cảnh sát giao thông khiến phương tiện bị hư hỏng. Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Giang và bị cáo.
Ngô Văn Linh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Và các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án, tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Giang 1 năm 10 tháng tù.
Bị cáo Ngô Văn Linh 1 năm 9 tháng tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Công an thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn vừa xác minh làm rõ đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào buổi chiều tối và ngày hôm qua tại chợ Bắc Cạn.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều qua.
Tại một quầy hàng bán hoa quả tại chợ Bắc Kạn thuộc khu vực tổ 5 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Đối tượng Đào Văn Hoàng đã trộm một chiếc túi sách của chủ quầy bán hoa quả khi chủ quầy đang bận bán hàng.
Hành vi của đối tượng đã bị những người dân phát hiện, truy đuổi và bắt giữ được.
Sau đó sự việc đã được người dân trình báo tới cơ quan công an.
Tổ công tác công an phường Sông Cầu đã tiến hành xác minh vụ việc. Tại hiện trường, qua kiểm tra chiếc túi xách.
Bên trong có số tiền hơn 2,6 triệu đồng.
Được biết, đối tượng Đào Văn Hoàng vừa bị Toán Nhân dân thành phố Bắc Kạn xét xử và tuyên phạt 36 tháng tù.
Về tội trộm cắp tài sản, chưa thi hành án.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn, đã lập chuyên án đấu tranh.
Và bắt giữ ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Và Trần Ngọc Lẹ quê tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Dây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lệ.
Hiện công an Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đang bị truy nã với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Minh Pha vẫn tiếp tục phạm tội.
Kha Biệp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng công an thành phố Lào Cai bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua rà soát vào ngày 22 tháng 3, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng công an xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Bất ngờ kiểm tra tại phòng ở của công nhân thuộc công ty cổ phần xuất nhập khẩu Việt Tú.
Thuộc khu vực thôn Sơn Mãn 1, xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Phát hiện đối tượng Lê Minh Pha ở trong phòng cùng hai người bạn.
Tại thời điểm kiểm tra, Phà đã tự giác khai nhận bản thân đang bị công an thành phố Hồ Chí Minh.
Truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy và chủ động giao nộp hai túi ma túy đá.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Lê Minh Pha.
Niêm phong vật chứng, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thành công hai anh em ruột.
Cùng chú tại Buôn Hoai, xã Chư Bá, thị xã Iapa là những đối tượng truy nã.
Của vụ án cướp tài sản xảy ra vào hơn 40 năm về trước.
Để che giấu quá khứ tội lỗi của mình, Xuân thay tên đổi họ là Chế Văn Thương.
Sinh sống xã Ea Tơ, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, chịu khó làm lụng, chấp hành tốt pháp luật.
Thế nhưng tòa án lương tâm không cho Xuân một phút bình yên.

để che giấu quá khứ tội lỗi của mình xuân thay tên đổi họ là chế văn thương
Đổi tên họ thay mới lý lịch thành Nguyễn Xuân Hùng.
Nguyễn Xuân Cảnh, em ruột của Xuân, đã biệt tăm hơn 40 năm trước.
Đến nơi rừng núi Hoang Vu, nay là thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Tôi đi là bố mất rồi, còn mẹ. Mà sau này tôi nghe mẹ chết luôn. Về thì sợ, sợ công an họ bắt. Hai cái tên với hai cuộc đời mới, Xuân và Cảnh, dưới vỏ bọc là những công dân.
Lương thiện, chăm chỉ làm lụng bên gia đình.
Những người vợ, những đứa con lớn lên hoàn toàn không biết quá khứ tội lỗi của người chồng, người cha.
Nhưng lưới trời lồng lộng, không ai có thể chạy thoát món nợ công lý.
Người bị hại, người biết việc thì đến nay hầu như là đã già yếu và đã mất.
Lực lượng mà các đồng chí mà tham gia điều tra vụ án này thì cũng đã già và đã nghỉ hưu.
Cho nên các cái thông tin về cái đặc điểm nhân thân.
Rồi nhận dạng, rồi các quan hệ xã hội của đối tượng là không có.
Việc bắt được hai đối tượng này là trước nhất là phục vụ công tác là giải quyết.
Toàn diện được vụ án.
Rồi thứ hai là nó góp phần đảm bảo với tình hình an ninh chính trị.
Vì không để đối tượng là có cơ hội để tiếp tục là tái phạm tội.
Nguyễn Hữu Xuân và Nguyễn Hùng Cảnh bị bắt đã khép lại hành trình 41 năm truy xét của lực lượng cảnh sát hình sự.
Chặng đường dài ghi dấu những vết chân không ngừng nghỉ.
Những giọt mồ hôi thầm lặng của cán bộ chiến sĩ qua bao thế hệ với quyết tâm khóa án.
Để công lý được thực thi công bằng.
Chuyển sang một thông tin khác, vào chiều ngày hôm qua, trận mưa lớn kèm gió lốc, mưa đá trên địa bàn huyện Sốp Cộp và sông Mã của tỉnh Sơn La đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Hư hại hàng trăm nhà ở của nhân dân.
Nhiều điểm trường bị tốc mái hư hỏng nặng.
Trong đó tại huyện Sốp Cộp là 6 điểm trường ở xã Mường Lèo, Mường Lạn đã bị hư hại và tốc mái.
Nhà dân bị hư hại, 90 nhà bị tốc mái hoàn toàn ở xã Mường Và, Dồm Cang.
Bốn năm điểm cây đổ làm ách tắc tỉnh lộ 105.
Tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã, 6 bản bị thiệt hại nặng nhất là Hủy Hưa, Phiêng Piềng, Mường Cai, Co Phường, Nà Kham và Nà Giòn.
Mưa lớn kèm gió lốc đã khiến hơn 100 nhà bị tốc mái hư hỏng nặng.
Ước tính thiệt hại do trận mưa vào chiều ngày hôm qua lên tới hơn 5 tỷ đồng.
Qua gần 2 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo.
Cựu phó giám đốc Trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Hậu Giang và cấp dưới là Hoàng Văn Hải cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, Nguyễn Hữu Thảo lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Đã chỉ đạo cho Hoàng Văn Hải xuất số lượng lớn hàng hóa bán cho Đỗ Tuấn Phong, trưởng phòng kinh doanh trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Kiên Giang.
Nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Chứng từ gây thất thoát cho công ty cổ phần Nguyễn Kim số tiền trên 2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo 10 năm tù giam, Hoàng Văn Hải 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, dụ lừa tiền của người dân bằng chiêu trò xuất khẩu lao động là cách thức không hề mới.
Tuy nhiên hiện nay nhiều đối tượng phạm tội còn manh động hơn khi chúng răng ra các bẫy xuất khẩu lao động.
Sau đó lừa bán cả nạn nhân cho các tổ chức phạm tội ở nước ngoài.
Vậy nên người dân, nhất là các bạn trẻ ở vùng nông thôn miền núi.
Cần cảnh giác trước các lời mời chào xuất khẩu lao động trên mạng hiện nay.
Đây là cô gái quê tỉnh Sơn La.
Đã bị các đối tượng xấu dụ lừa trên mạng để bán sang nước ngoài.
Trước đó nạn nhân có xin gia đình đi làm công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên chưa được một tháng thì gia đình mất liên lạc.
Sau đó nạn nhân đã bị lừa xuất khẩu lao động tại Myanmar.
Rồi tiếp tục bị bán cho một công ty giải trí khác tại tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Trong khi làm việc, nạn nhân thường xuyên bị trích điện, đánh đập, bỏ đói.
Sau đó phía công ty này yêu cầu gia đình chuyển cho bọn chúng 200 triệu đồng thì mới được thả về.
Mất quá nhiều chi phí cũng như vào thời gian và thủ tục.
Đối tượng đã đánh vào tâm lý và lừa tiền.
Cũng như có một số trường hợp đã bị lừa đi nước ngoài làm những cái công việc mà không phải đúng như hứa hẹn.
Mặc dù khi sang đến nước ngoài rồi mới biết.
Bị lừa sang nước ngoài biết như là lừa sang Campuchia, Philippines.
Để tham gia vào các sòng bài hoặc là tham gia một số đường dây lừa đảo khác.
Và do đối tượng dựng ra.
Và khi phát hiện ra rồi thì các đối tượng, thì các nạn nhân thì thường thường sẽ không thể xử lý được gì nữa.
Một là có thể gọi về cho người nhà.

Không thì phải làm theo những cái yêu cầu mà do các đối tượng đã lập ra.
Không khó để tìm hiểu các thông tin liên quan đến xuất khẩu lao động trên mạng internet hiện nay.
Với một ma trận thông tin không biết đâu là thật, đâu là giả.
Với những lời mời chào hấp dẫn như giá rẻ lương cao.
Rồi đi làm việc ở nước ngoài mà không mất chi phí đi lại, được bảo lãnh trước.
Thậm chí, các đối tượng lừa đảo tạo lập website.
Tài khoản Facebook giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Điều kiện làm việc ở xứ người rất sang chảnh nhẹ nhàng.
Song phần lớn đây là những bánh vẽ của những đối tượng lừa đảo.
Vừa rồi như các bạn thấy là trên trang thông tin điện tử của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Cũng đã đăng tải những chiêu thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân.
Rồi những thông tin về những trang web, trang thông tin điện tử.
Hoặc là những cái hình thức lừa đảo người lao động.
Và thông qua cái hệ thống các cái cơ quan báo chí.
Truyền thông thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền phổ biến.
Hướng dẫn người lao động nhận diện ra các hình thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân như vậy.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã đề nghị các cơ quan.
Gửi cho các cơ quan công an.
Rồi các cơ quan quản lý về trang thông tin điện tử.
Để đưa ra xử lý đối với các trang thông tin điện tử không đúng.
Đối với người dân khi thực sự có nhu cầu muốn xuất khẩu lao động qua chính thống.
Và khi đang đi làm việc nước ngoài.
Được bảo trợ của cơ quan nhà nước Việt Nam ấy.
Thì hãy xuất khẩu qua những cái công ty.
Những cái các cái sàn, các cái điểm giao dịch mà tuyển những xuất khẩu lao động nó chính thống.
Và được cơ quan nhà nước bảo trợ.
Thì khi đã có đầy đủ các thủ tục pháp lý và đi đúng với quy định của nhà nước.
Thì khi nước ngoài gặp vấn đề gì về quá trình lao động hay là được bảo hộ.
Thì người dân lúc đấy có thể sẽ được nhận được đầy đủ sự bảo trợ.
Sự bảo vệ của các cơ quan chức năng.
Theo Cục An toàn Thông tin hiện nay.
Thủ đoạn lừa đảo xuất khẩu lao động đã tồn tại trên.
Không gian mạng từ lâu và chúng biến đổi rất tinh vi.
Vậy nên khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý.
Nhất là những bạn trẻ ở vùng nông thôn, miền núi.
Cần hết sức tỉnh táo và cảnh giác trước hình thức lừa đảo trên.
Tuyệt đối không đi ra nước ngoài bằng hình thức du lịch hay vượt biên trái phép.
Để tránh rơi vào bẫy buôn người của các đường dây tội phạm nước ngoài. Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang đối tượng Hờ A Hồ, trú tại bản Huổi Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó trong quá trình
Trước đó vào ngày 1 tháng 3 năm 2024, một người đàn ông đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường.
Khi đến trước căn nhà thuộc xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi thì loạng choạng tay lái.
Lúc này Quốc Anh đi qua đã lấy toàn bộ tài sản của người bị nạn.
Sau khi được gia đình đưa vào bệnh viện, qua kiểm tra phát hiện tài sản bị mất gồm chiếc ví.
Bên trong có khoảng 4 triệu đồng, sợi dây chuyền vàng trị giá 15 triệu đồng.
Và một chiếc điện thoại iPhone 14 Pro.
Nhận được tin báo, công an huyện Củ Chi đã khoanh vùng xác định Quốc Anh là người thực hiện hành vi trên.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quốc Anh.
Lực lượng công an đã thu giữ tang vật là ví giấy tờ và một gói ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam đối với 4 đối tượng Nguyễn Trần Du.
Chú tỉnh Thanh Hóa, Phạm Văn Sơn, chú Hải Phòng, Huỳnh Văn Quá, chú Cà Mau và Nguyễn Hải Âu.
Chú Long An về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, công an thị xã Bỉm Sơn bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trần Du.
Đang tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ 4 khẩu súng ngắn, 63 viên đạn các loại.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt thêm 3 đối tượng trong đường dây.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 11 khẩu súng ngắn.
Một súng bút tự chế, 5 quả lựu đạn, 8 quả nổ tự chế, hàng nghìn viên đạn, đầu đạn, vỏ đạn các loại.
Súng, linh kiện chế tạo súng và máy móc, hóa chất, dụng cụ để chế tạo vũ khí.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Du và Âu đã đặt mua súng.
Các linh kiện súng lựu đạn của Huỳnh Văn Quá, sau đó cải tiến chế tạo thành vũ khí quân dụng.
Để bán cho Sơn hai khẩu súng ngắn dạng côn quay, hai quả lựu đạn, 50 viên đạn với giá là 30 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt được đối tượng truy nã Mai Tiến Phúc.
Chú tệ xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tội gây dối trật tự công cộng sau gần một năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, vào ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc cùng đồng bọn đã phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc, sau đó bỏ trốn.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt được Phúc. Chuyển sang những thông tin khác, thưa quý vị.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận một trường hợp nhiễm cúm AH5.
Hiện tại thì bệnh nhân diễn biến nặng đang chuyển cách ly điều trị tại bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh.
Cụ thể, bệnh nhân 21 tuổi trú tại thị xã Ninh Hòa khởi phát bệnh vào ngày 11 tháng 3 với triệu chứng sốt, ho nhẹ.
Bệnh nhân tự mua thuốc uống tại Nha Trang nhưng bệnh không giảm.
Vào ngày 17 tháng 3, bệnh diễn biến nặng nên bệnh nhân được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Khoa hồi sức tích cực, chống độc điều trị và được lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Pasteur Nha Trang để xét nghiệm.
Vào ngày 20 tháng 3, kết quả xét nghiệm từ viện Pasteur, bệnh nhân dương tính với cúm Ah.
Năm mẫu bệnh phẩm trên đàn gia cầm và đàn vịt cách nhà 50 m của bệnh nhân nhiễm cúm Ah5 tại Khánh Hòa cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Trước đó, các mẫu bệnh phẩm của người nhà, người có liên quan đến bệnh nhân cũng cho kết quả âm tính với bệnh này.
Ngành y tế vẫn đang tiếp tục theo dõi các trường hợp có tiếp xúc và liên quan với bệnh nhân để tiến hành điều tra tìm nguồn lây.
Thống kê của Bộ Y tế năm 2024, tình hình bệnh dại tiếp tục gia tăng đột biến.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm nay đã ghi nhận 22 trường hợp tử vong, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ của năm trước là 10 trường hợp.
Trong đó khu vực Tây Nguyên vẫn là điểm.
Nóng về dại với 2 trên 4 tỉnh có ca tử vong, Đắk Lắk là 4 ca và Gia Lai là 1 ca.
Trước thực trạng bệnh dại đang diễn biến theo chiều hướng ngày càng phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại tỉnh Quảng Bình, Chi cục Thú y tỉnh đã chỉ đạo các địa phương tích cực tổ chức tiêm phòng dại cho đàn chó mèo.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức và trách nhiệm của chủ hộ nuôi.
Xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình có tổng đàn chó trên 180 con.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện, cán bộ thú y xã Hòa Trạch đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dại cho đàn chó mèo trên địa bàn.
Đồng thời tuyên truyền người dân nuôi chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo rọ mõm, yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dại.
dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện cán bộ thú y xã hòa trạch đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dạy cho đàn chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo dọa mõm yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dạy

dưới sự hướng dẫn của cán bộ phòng nông nghiệp huyện cán bộ phòng nông nghiệp huyện đã tích cực triển khai việc tiêm phòng dạy cho đàn chó mèo khi đưa ra khu vực công cộng phải đeo dọa mõm yêu cầu chủ hộ nuôi thực hiện cam kết chấp hành quy định về phòng chống bệnh dạy